Thứ nhất, Bộ Nội vụ dự kiến quy định phân cấp cho các địa phương, bộ, ngành.
Hạn chế tối đa các bộ ngành quy định tiêu chuẩn cụ thể để bắt địa phương làm theo.
Thứ hai, trả lương theo vị trí việc làm.
Thứ ba, tiêu chuẩn đánh giá cán bộ bằng sản phẩm cụ thể công việc.
Chủ trương đề án tiền lương là bảo đảm thu nhập cao hơn thu nhập cũ.
Đó là nguyên tắc mà Bộ Chính trị đã đặt ra.
Tỉnh Quảng Ninh đạt được những kết quả nổi bật trong cải cách hành chính.
Chỉ số PAR Index 3 năm liên tục dẫn đầu toàn quốc.
Chỉ số CPAS lần đầu tiên vươn lên vị trí dẫn đầu bảng xếp hạng.
Chỉ số PAPI có sự bứt phá mạnh mẽ.
Lần đầu tiên thăng tiến vượt bậc lên vị trí thứ ba toàn quốc.
Và chỉ số ICT sau 4 năm đứng ở vị trí thứ tư đã vươn lên vị trí thứ ba toàn quốc.
văn phòng chính phủ
văn phòng chính phủ
văn phòng chính phủ dự kiến trình thủ tướng một quyết định chung
Về các thủ tục khởi sự kinh doanh để giải quyết các bất cập.
Quyết tâm chung của các cơ quan là hỗ trợ tích cực để giảm số lượng thủ tục khởi sự kinh doanh.
Từ 8 thủ tục hiện nay xuống còn 4.
nâng xếp hạng chỉ số này theo world bank lên mười đến mười năm bậc ngay trong năm nay